Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, sau khi khiến hai người thương vong tại thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Hoàng Văn Giang, quê ở tỉnh Thanh Hóa đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo điều tra ban đầu, trưa ngày 3 tháng 7, Nguyễn Tấn Đạt, Huỳnh Văn Trường cùng quê ở tỉnh Bạc Liêu.
Và hai người khác đã đến uống rượu ở phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Tại đây, Đạt đã xảy ra mâu thuẫn với Hoàng Văn Giang là chủ quán nhậu.
Khi bị nhóm của Đạt ném đá vào bên trong quán, Giang cầm dao đâm trúng người Đạt và Trường.
Khiến Đạt tử vong, còn Trường bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Giang để làm rõ về hành vi giết người của đối tượng.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục làm việc với nam thanh niên 24 tuổi.
Trú tại thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép 6 bình khí bóng cười.
Mỗi bình chứa 2 kg khí.
vào chiều hai mươi chín tháng sáu đợt cảnh sát truyền thông báo
Cảnh sát kinh tế và đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt phối hợp với công an phường 6 thành phố Đà Lạt.
Bắt quả tang nam thanh niên đang tàng trữ 6 bình bóng cười tại nhà riêng.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook liên hệ mua 6 bình bóng cười nói trên.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Đà Lạt.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke tại xã Xuân Huy, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Lâm Thao đã phát hiện có 10 nam nữ thanh niên.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ có bám dính tinh thể màu trắng.
Ba viên nén các đối tượng khai là ma túy ketamin và thuốc lắc cùng nhiều vật dụng để sử dụng ma túy.
Xét nghiệm nhanh, cả 10 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Trọng, trú tại huyện Cẩm Khê khai nhận.
Đã cùng với ba đối tượng khác mua ma túy về tổ chức sinh nhật cho một đối tượng trong nhóm.
Một đối tượng khác trong nhóm cũng đã liên hệ mua thêm ma túy.
Và khi cả nhóm đang sử dụng thì bị phát hiện và bắt giữ.
Sau hơn nửa tháng thực hiện cao điểm kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Đã xử lý hàng nghìn xe quá tải cơi nới thành thùng với số tiền phạt lên tới 16 tỷ đồng.
Tạm giữ hàng trăm phương tiện và tước giấy phép.
Lái xe trên 1.000 trường hợp.
Vâng ạ, cũng vì vậy mà giờ đây trên các tuyến đường, xe quá khổ quá tải cơi nới thành thùng.
Thì đã dần như là vắng bóng.
Nhiều lái xe cho biết việc lực lượng chức năng ra quân xử lý như thế này.
Vừa đảm bảo về an toàn giao thông và cũng đảm bảo an toàn cho chính các lái xe.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự tại tỉnh Hà Nam.
Địa bàn tỉnh Hà Nam, từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh đã xử lý 428 trường hợp, phạt tiền hơn 2 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 90 trường hợp xe chở quá tải, tự ý cải tạo.
Thay đổi kích thước thành thùng xe, bị phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Chúng tôi đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn 24/4 và kiên quyết tập trung xử lý tất cả các phương tiện.
Không có vùng cấm, tất cả các phương tiện đã chấp hành.
Thì chúng tôi tuyên truyền nhắc nhở để lần sau là chấp hành hơn nữa.
Thế còn tất cả các phương tiện mà còn có cái biểu hiện vi phạm.
Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Trên các tuyến giao thông, hầu hết các phương tiện vận tải hàng hóa.
Đều được lực lượng chức năng dừng lại kiểm tra.
Từ việc đo kích thước thành thùng tới việc kiểm tra tải trọng các xe.
Tôi cũng tháo dỡ thành thùng theo kích cỡ của.
Theo tôi là lực lượng cảnh sát giao thông ra nhiệm vụ làm như thế này là rất tốt.
Cho về việc đảm bảo giao thông trên mọi tuyến đường.
Tôi thấy là chở nó đúng tải và không cơi nới.
Thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Sau khi được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam vận động tuyên truyền.
Hàng loạt phương tiện vận tải của công ty này đã tự giác.
Tháo dỡ, cơi nới, trả lại nguyên trạng thái, kích thước thành thùng xe theo quy định.
Không chạy được. Thế thôi cắt đi để mà chạy.
Thế thôi, còn không chở được nhiều thì nó lãi ít đi thôi.
Chính vì vậy nên bọn tôi là phải cắt đi.
Ủng hộ lắm chứ không phải là không ủng hộ.
Vì vậy tôi cũng yêu cầu các lực lượng làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn.
An ninh của giao thông thì phải làm cho nó triệt để.
Chứ không thể làm nửa chừng được.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có hơn 150 doanh nghiệp vận tải.
Bỏ phần cơi nới thành thùng xe.
Tuy nhiên, không riêng đợt ra quân xử lý vi phạm lần này.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam vẫn sẽ tiếp tục duy trì.
Việc tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với những hành vi vi phạm chở hàng quá tải trọng.
Với phương châm quyết liệt, đồng bộ, bảo đảm khách quan, minh bạch, không có vùng cấm.
Phòng An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt thêm hai bị can.
Trong vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Cổ ốp.
Đó là Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới.
Và Tôn Thất Hào, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Trước đó vào ngày 15 tháng 12 năm 2020, cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Diệp Dũng, 54 tuổi, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Để điều tra về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Đối tượng Vũ Thúy Nga, trú tại phường Cam Giá, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an huyện Chợ Mới tỉnh Bắc Kạn bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nga khai nhận trước đó có gọi điện cho một người phụ nữ trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Và tự xưng là Hồng, chú tại tỉnh Bắc Cạn, đặt mua 4.600 chiếc khăn mặt trị giá hơn 33 triệu đồng.
Sau khi nhận được hàng tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn, Nga đã thuê xe vận chuyển về nhà.
Tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, rồi cắt đứt toàn bộ liên lạc với nạn nhân để chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm bị phát hiện, đối tượng đã bán ra thị trường hơn 2.500 chiếc khăn mặt.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện hai đối tượng vận chuyển lâm sản trái phép.
Trước đó tại lô 2 khoảnh 6 tiểu khu 41 lâm phần thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Tổ công tác phát hiện Hoàng Văn Thái và Ngô Tùng Thành đang điều khiển xe công nông.
Chở bốn lóng gỗ ké khối lượng 2,45 mét khối.
Thời điểm kiểm tra, Thái và Thành không xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc.
Của số lâm sản trên.
Hiện công an huyện Ea Leo đã ra quyết định khởi tố bị can Ngô Tùng Thành.
Về tội vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Xử phạt hành chính 10 triệu đồng về hành vi vận chuyển lâm sản trái phép.
Đối với Hoàng Văn Thái.
Số ca mắc sốt xuất huyết ở nước ta đang gia tăng nhanh.
Hiện đã có khoảng 92 người mắc, 36 trường hợp tử vong.
Các chuyên gia khuyến cáo là khi mắc sốt xuất huyết và tự điều trị tại nhà.
Thì người bệnh lưu ý là không được uống aspirin và ibuprofen.
Theo báo cáo của các địa phương, đến ngày 4 tháng 7, cả nước ghi nhận khoảng 92.000 ca sốt xuất huyết.
Con số này tăng khoảng 15 ca so với thống kê 10 ngày trước đó.
Đã có 36 trường hợp tử vong vì sốt xuất huyết, tăng 6 trường hợp so với người 10 ngày trước đó.
Bộ Y tế nhấn mạnh hiện nay đang là cao điểm mùa dịch sốt xuất huyết.
Số ca mắc liên tục tăng cao tại nhiều tỉnh thành phố trong những ngày gần đây.
Tập trung chủ yếu tại khu vực miền Nam, một số tỉnh thành phố khu vực miền Trung. Thưa quý vị, chương trình Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng sẽ có sự tham gia của.
Biểu đến từ 6 đoàn nhạc quốc tế. Để công tác đón tiếp các đoàn được chu đáo, trọng thị, đáp ứng yêu cầu đối ngoại, chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức buổi tập huấn về công tác lễ tân phục vụ các đoàn nhạc quốc tế. Tại buổi tập huấn, ban tổ chức đã cung cấp thông tin chung về các hoạt động chính của các đoàn tham dự nhạc hội.
Phân công hoạt động theo các vị trí nhiệm vụ cụ thể như hỗ trợ công tác đưa đón các đoàn.
Phiên dịch, công tác đảm bảo y tế, phòng chống dịch covid mười chín.
Ứng trực tại địa điểm lưu trú để hỗ trợ các đoàn.
Ngoài ra, các đoàn đại biểu cũng đã thảo luận, giải đáp các thắc mắc về công tác lễ tân.
Hậu cần, phổ biến các kỹ năng đón tiếp, phục vụ các đại biểu quốc tế.
Cũng trong khuôn khổ buổi tập huấn, ban tổ chức đã đi khảo sát các địa điểm tổ chức chương trình nhạc hội.
Nơi lưu trú và đón tiếp các đoàn tham dự.
Buổi tập huấn này sẽ giúp các cán bộ chiến sĩ làm công tác lễ tân có những thông tin cơ bản.
Kỹ năng cần thiết để hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công.
Thể hiện sự chuyên nghiệp, tác phong nghiêm túc, kỷ luật của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Nói riêng và sự nhiệt thành, mến khách của người Việt Nam nói chung.
Kết quả của công tác lễ tân sẽ đóng góp một phần không nhỏ vào thành công của chương trình nhạc hội.
Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022.
Nằm trong chuỗi hoạt động tuyên truyền kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bộ Công an đã phối hợp với Trung tâm Sản xuất Phim Truyền hình Việt Nam VFC xây dựng kịch bản.
Sản xuất phim truyền hình mang tên Đấu Trí.
Vào chiều qua, VFC đã tổ chức buổi họp báo ra mắt bộ phim này.
Bộ phim Đấu Trí thuộc dòng phim chính luận, lấy cảm hứng từ những sự kiện mang tính lịch sử.
Những đại án tham nhũng tiêu cực trong đấu thầu sinh phẩm y tế, phơi bày những mưu mô thủ đoạn.
Hoạt động ngầm của nhóm tội phạm, những liên minh lợi ích giữa doanh nghiệp và quan chức.
Không chỉ hấp dẫn khán giả với các vấn đề nóng của xã hội, Đấu Trí còn khắc họa hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân luôn tâm huyết với nghề, đấu tranh với những cám dỗ về vật chất.
Tham vọng quyền lực và tiền bạc.
Đây cũng là bộ phim tiếp theo trong loạt phim về chiến sĩ công an nhân dân đã ghi dấu ấn mạnh mẽ.
Với khán giả yêu thích phim truyền hình Việt Nam.
Với sự tư vấn phối hợp của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Đấu trí không chỉ đáp ứng được về mặt chuyên môn ngành nghề mà còn mang đến những đại cảnh mãn nhãn cho khán giả.
Bộ phim sẽ phát sóng vào các ngày từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần trên kênh VTV1.
Đài Truyền hình Việt Nam bắt đầu từ ngày 18 tháng 7.